Trường hợp trâu bò chết đói, chết rét vào mùa đông trong những năm gần đây. Trong phần tiếp theo của chương trình, những đột phá trong xây dựng nông thôn mới tại Hà Tĩnh. Tấm lòng của người lính biên phòng ở vùng biên giới Việt Lào. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định, dựa trên kê khai thiệt hại của các chủ tàu, Sở đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu và công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương hỗ trợ thiệt hại cho 19 chủ tàu cá với số tiền 45 tỷ 600 triệu đồng. Trong đó, công ty Nam Triệu hỗ trợ hơn 36 tỷ 544 triệu đồng, công ty Đại Nguyên Dương hơn 9 tỷ đồng. Tại cuộc họp, các chủ tàu thép bị hư hỏng đã đề nghị các công ty đóng tàu nhanh chóng triển khai sửa chữa ngay những hư hỏng của các con tàu thép, kể cả hư hỏng cũ và hư hỏng mới phát sinh. Các chủ tàu cũng đề nghị công ty đóng tàu sớm trả các khoản đền bù và hỗ trợ cho ngư dân trong quá trình tàu thép phải nằm bờ do hư hỏng. Phát biểu kết luận tại cuộc họp, lãnh đạo tỉnh Bình Định yêu cầu công ty đóng tàu và các chủ tàu cần tiếp tục ngồi lại để bàn bạc phương án đền bù, hỗ trợ một cách hợp tình, hợp lý và thỏa đáng. Đối với những hư hỏng, hai công ty cần đẩy nhanh tiến độ sửa chữa để kịp thời hoàn thành bàn giao vào ngày 15 tháng 1 năm 2018. Năm 2017, huyện Ba Bể có 8 trên 38 tiêu chí về phát triển kinh tế xã hội không đạt kế hoạch đề ra. Trong đó, xây dựng nông thôn mới là một trong những mục tiêu trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương này.